Thông tin bị cáo Lương Hữu Phước sinh năm 1964, trú thành phố Đồng Xoài được phát hiện tử vong trong khuôn viên của trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh vào chiều ngày 29 tháng 5.
Ông Phước bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước kết án 3 năm tù về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ vào sáng ngày 29 tháng 5.
Đây là phiên xét xử phúc thẩm lần hai sau nhiều lần trả hồ sơ và hoãn xét xử sơ thẩm, phúc thẩm.
Theo Chánh án Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước, hội đồng xét xử hoàn toàn công tâm, vô tư, khách quan khi xét xử vụ án này.
Theo nội dung vụ án thì vào khoảng 11 h ngày 15 tháng 1 năm 2017, ông Phước điều khiển xe máy chở anh Trần Hữu Quý, 39 tuổi, từ nhà bạn của anh Quý về nhà trên đường DT 741 thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Trên đường đi về, Phước đã rẽ trái thì bị một xe máy khác chở theo hai người đàn ông chạy cùng chiều đụng vào gây tai nạn.
Vụ tai nạn khiến ông Quý và ông Phước bị thương, được đưa đi cấp cứu.
2 ngày sau ông Quý tử vong.
Mặc dù là người bị tông nhưng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài sau đó đã khởi.
Tố bị cáo, khởi tố bị can đối với ông Phước để điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Trần Quang Tuấn, 18 tuổi, trú phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Âu Nhật Trường, 17 tuổi, trú tại phường Thanh Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trong lúc chơi game.
Kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 7 giờ ngày 28 tháng 5, Trường cùng Huỳnh Đức Công, 17 tuổi, chú phường Thành Nhất đến nhà Tuấn ở thành phố Buôn Ma Thuột để chơi game.
Quá trình chơi game giữa Tuấn và Trường xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn đã cầm một con dao dài hơn 20 cm đâm một nhát vào ngực trái của Trường.
Trường bỏ chạy thì ngã từ trên gác lửng xuống chân cầu thang tầng trệt.
Sau đó Trường được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lấy lời khai của Trần Quang Tuấn và những người có liên quan.
Vừa ra tù vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng Nguyễn Văn Thanh, chú tại xã Hưng Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang vẫn không chịu hoàn lương.
Mới đây đối tượng này lại tiếp tục vướng vào vòng lao lý khi có hành vi lừa tình nhiều phụ nữ để chiếm đoạt số tiền lên đến gần 1 tỷ đồng.
Kết quả điều tra ban đầu, mặc dù đã có vợ con nhưng Thanh vẫn lợi dụng vào sự nhẹ dạ của nhiều phụ nữ làm quen.
Tạo lòng tin, Thanh tự giới thiệu mình là thạc sĩ, kỹ sư, giám đốc công ty, có gia đình định cư ở nước ngoài và bản thân chưa có vợ con.
Vì vậy nhiều người đã sập bẫy.
Cuối năm 2019, biết chị Nguyễn Thị Ngọc Vân có ý định mua nhà.
Thanh nói mình sẽ hùn tiền cùng chị này mua nhà xây tổ ấm.
Chị Vân tin tưởng giao số tiền gần 500 triệu đồng cho Thanh.
Sau khi lấy được tiền, Thanh đã không mua nhà mà sử dụng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Biết mình bị lừa, chị Vân đã đến cơ quan công an trình báo.
Thanh bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngoài vụ lừa đảo chị Vân, Thanh còn lừa ba phụ nữ khác với thủ đoạn tương tự, chiếm đoạt số tiền gần 200 triệu đồng và 4 lượng vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa ra quyết định khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Thái Hòa Bình.
Chú xã Ninh Mỹ, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Bình làm nhân viên chăm sóc khách hàng của một công ty dịch vụ viễn thông.
bình nảy sinh ý định trộm cắp tài sản tại các cửa hàng kinh doanh siêu thị lớn trên địa bàn thành phố
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.